Trong lúc mà bối cảnh dịch bệnh COVID-19 còn phức tạp mà sốt xuất huyết lại bùng phát cùng lúc thì sẽ vô cùng nguy hiểm.
Đây là nhấn mạnh của ngành y tế sau khi có ca tử vong vì sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sở Y tế của thành phố Hà Nội cũng đã có công văn khẩn về tăng cường triển khai phòng chống sốt xuất huyết.
Theo thống kê từ đầu năm 2020 đến nay, Hà Nội có gần 1.500 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Giảm so với cùng kỳ năm 2019 nhưng đã có một trường hợp tử vong.
Sở Y tế Hà Nội cũng nhận định dịch bệnh sẽ có xu hướng gia tăng trong thời gian tới.
Nguy cơ dịch chồng dịch với covid mười chín.
Sở Y tế Hà Nội yêu cầu CDC Hà Nội giám sát chặt chỉ số bọ gậy, muỗi và tình hình bệnh nhân.
Hướng dẫn chuyên môn cho các trung tâm y tế và hỗ trợ các đơn vị này triển khai chiến dịch vệ sinh môi trường.
Phun hóa chất trên diện rộng tại các khu vực có nguy cơ theo chỉ định.
Đối với các cơ sở khám chữa bệnh, Sở Y tế yêu cầu cần ra soát.
Điều chỉnh các quy trình tiếp nhận, sàng lọc phân loại ca bệnh.
Đánh giá đúng tình trạng người bệnh để có biện pháp điều trị phù hợp.